Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc với báo Nhân dân nhân dịp kỷ niệm 67 năm ngày báo Nhân dân ra số đầu tiên, ngày 11 tháng 3 năm 1951, ngày 11 tháng 3 năm 2018.
Tại đây, Thủ tướng đã khẳng định Báo Nhân dân luôn là một địa chỉ tin cậy, được các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đăng những bài viết quan trọng, có sức lan tỏa, sức cộng hưởng sâu rộng trong Đảng và toàn dân.
Từ ngày ra số báo đầu tiên năm 1951 tại chiến khu Việt Bắc cho đến nay, trải qua các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc, đổi mới hội nhập phát triển.
Báo Nhân dân luôn có mặt trên những trận tuyến nóng bỏng, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên và người lao động báo Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu.
Bám sát tôn chỉ mục đích, thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin truyền thông về chủ trương chính sách pháp luật, sự lãnh đạo quản lý, chỉ đạo điều hành của Đảng, Nhà nước.
Phản ánh tâm tư nguyện vọng, ý chí của nhân dân cũng như mọi mặt đời sống xã hội trong nước và quốc tế.
Thủ tướng khẳng định báo Nhân dân luôn là một địa chỉ tin cậy của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.